Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về việc đề nghị Quốc hội cho lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước.
Theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, Luật khoáng sản có hiệu lực từ năm 2011 và Luật Tài nguyên nước có hiệu lực từ năm 2013 đều quy định về thu tiền cấp quyền khai thác đối với các loại khoáng sản và tài nguyên nước.
Tuy nhiên, đến ngày 28 tháng 11 năm 2013, Chính phủ mới ban hành Nghị định 203 về phương pháp tính mức.
Việc chính phủ chậm ban hành các nghị định hướng dẫn nêu trên đã làm cho các tổ chức cá nhân phải nộp tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và khai thác tài nguyên nước không có cơ sở thực hiện nghĩa vụ nộp tiền.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng không thu số tiền phải nộp, số tiền dự tính khoảng gần 5.000 tỷ đồng.
Ủy ban Kinh tế tán thành với đề xuất của Chính phủ đề nghị Quốc hội đưa nội dung cho phép.
Lùi thời gian thu tiền cấp quyền khai thác khoáng sản và tiền cấp quyền khai thác tài nguyên nước vào nghị quyết kỳ họp.
Trong phiên họp chiều nay, Quốc hội đã nghe đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.